Vào tối ngày 12 tháng 5 tại ngõ 72 đường Trần Thủ Độ thuộc địa bàn tổ 6 phường Tiền Phong.
Thành phố Thái Bình đã xảy ra một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng trên công trường.
Khiến một người tử vong và bốn người khác bị thương.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do trong quá trình đổ bê tông mái tầng 2 của công trình xây dựng.
Một trụ trống của xe cầu đã chống lên mặt cống của vỉa hè đường Trần Thủ Độ.
Gây sập trụ, kéo theo cần cầu truyền dẫn bê tông bị sập theo.
Đè xuống mái nhà đang có 12 người tham gia thi công.
Nạn nhân tử vong là nam giới 50 tuổi và là chủ thầu công trình.
Bốn người còn lại bị thương, trong đó có ba người cùng chú tại xã Phú Xuân.
Thành phố Thái Bình đã được xuất viện.
Hiện còn một nạn nhân đang được theo dõi điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Thái Bình.
Cơ quan chức năng cho biết công trình nơi xảy ra tai nạn được cấp phép xây dựng.
Vào ngày 9 tháng 5, chính quyền địa phương đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với chủ công trình và yêu cầu chủ nhà dừng thi công.
Tuy nhiên, lợi dụng ngày cuối tuần, lực lượng địa phương không có mặt tại hiện trường.
Chủ nhà đã tiếp tục thuê thợ đổ mái tầng 2.